Đã từ lâu mỗi khi nhắc đến người thầy thuốc thì những bà con nơi vùng sâu, vùng xa, nơi biên giới đều nhắc tới những thầy thuốc mang quân hàm xanh.
Thông qua các hoạt động khám chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho bà con, các chiến sĩ biên phòng đã góp phần nâng cao sức khỏe cho người dân.
Và củng cố thế trận lòng dân vững chắc nơi biên cương của Tổ quốc.
Ông Sông Vự Bó, dân tộc Mông, ở bản Pu Hao, xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, bị bệnh đường ruột đã lâu nên sức khỏe không ổn định.
Vì vậy, ông thường xuyên được các chiến sĩ quân y đồn biên phòng Mường Lạn đến khám và phát thuốc để chữa bệnh.
Ngày xưa, ai trong bản ốm đau đều cúng ma hết, nhưng mà bệnh không khỏi.
Hôm nay các thầy thuốc bảo tôi bị đường ruột rồi, còn cho thuốc và dặn dò tôi uống thuốc đầy đủ.
Giờ dân bản mình chỉ tin thầy thuốc bộ đội thôi, ốm đau bệnh tật không cúng ma như ngày xưa nữa đâu.
Chưa nghe thì chúng tôi cũng kiên trì. Khi mà thấy bà con nghe thì chúng tôi cũng rất là vui mừng vì là bà con đã tin tưởng với bộ đội biên phòng.
Bệnh xá quân y của đồn biên phòng Bạch Đích, Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Giang từ lâu đã trở thành nơi khám chữa bệnh của đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Tại khu vực đồn đóng quân chủ yếu là dân tộc Nùng, Mông.
Do hủ tục lạc hậu nên trước đây khi ốm đau, bà con thường mời thầy cúng đến để trị bệnh.
Thế nhưng sau khi được sự giúp đỡ tận tụy và tích cực vận động tuyên truyền của bộ đội biên phòng, người dân đã tìm đến các trạm quân y.
Quân y phối hợp với các trạm y tế của các xã tổ chức tiến hành khám định kỳ và thường xuyên hoặc đột xuất cùng với các nhân viên y tế của huyện đối với đồng bào các dân tộc.
Đặc biệt những gia đình chính sách và những gia đình nghèo đơn được cấp phát thuốc miễn phí và chăm sóc sức khỏe tận tình. Tại các địa bàn vùng biên giới, người dân ít có cơ hội được tiếp cận với các hoạt động khám chữa bệnh do hoàn cảnh khó khăn, đi lại không thuận lợi, sự thiếu thốn tại các trạm y tế xã khiến cho việc thăm khám, phát hiện, điều trị bệnh gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy các trạm quân y luôn là chỗ dựa cho bà con mỗi khi có bệnh.
trong năm hai nghìn mười tám phát huyện nùng đã tạo ra một trạm quân y
Kết quả đã đạt được của năm 2017, quân y đơn vị sẽ phối hợp chặt chẽ với y tế địa phương để phòng chống các cái dịch bệnh trên địa bàn, phối hợp với lại y tế các địa phương để khám chữa bệnh miễn phí cho người dân, đẩy mạnh phòng chống các cái dịch bệnh lây lan qua biên giới.
Trong năm 2017, Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang đã tổ chức nhiều đợt khám chữa bệnh cho gần 2.000 lượt người, tổ chức tiêm vaccine cho 1.
trong năm hai nghìn mười tám bộ đội biên phòng tỉnh hà giang đã tổ chức nhiều đợt khám chữa bệnh cho gần hai lượt người tổ chức tiêm vaccine cho một người tổ chức tiêm vaccine cho một người